Trận lũ quét lịch sử vừa qua đã gây ra những thiệt hại nặng nề cho huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã có hơn 140 công trình thủy lợi bị hư hỏng nặng.
Trong khi đó, lúa vụ mùa của huyện đang ở giai đoạn trổ đồng.
Vì vậy nếu không được khắc phục kịp thời thì rất có thể sẽ dẫn đến nguy cơ bị mất mùa.
Trận lũ quét vừa qua đã làm hai công trình thủy lợi Giang Chống Câu và Giang Ga Sang thuộc bản Khao Giống, xã Kim Nội bị cuốn trôi hoàn toàn.
Hàng trăm mét mương dẫn nước bị sạt lở, vùi lấp bởi đất đá.
Hai công trình này phục vụ tưới tiêu cho 25 ha ruộng.
Xã Kim Nội hiện có trên 103 ha ruộng, trong đó có gần 50 ha ruộng hai vụ.
Hiện nhiều diện tích lúa đang trong thời kỳ trổ bông sẽ thiếu nước.
Và nếu không có các biện pháp khắc phục thì nguy cơ nhiều diện tích lúa sẽ bị mất mùa hoặc năng suất thấp là điều khó tránh khỏi.
Toàn bộ là 63 công trình của thủy lợi.
Thì các đầu nguồn thì toàn bộ là hư hỏng hết toàn bộ.
Thì bây giờ là có một số nơi là bà con nhân dân là tự khôi phục thì được.
Nhưng mà có một số nơi là khôi phục thì nó không đảm bảo cái đầu nguồn, thì có một số ruộng là khô là sẽ khô hạn.
Hiện chính quyền các xã đã tiến hành kiểm tra và vận động người dân tham gia khắc phục để bảo đảm cung cấp nguồn nước tưới ổn định cho diện tích lúa mùa.
Trước mắt thì hiện tại là.
Phối hợp với nhân dân để huy động bà con nhân dân nạo vét những phần kênh mương sạt lở.
Còn đối với các đầu mối thì sẽ lấy ống, các loại ống nhựa và các cái nguồn vật liệu địa phương khác nữa để tạm thời lấy nước.
Theo tính toán ban đầu để sửa chữa, khắc phục tạm thời trước mắt thì sẽ cần đầu tư khoảng

Còn về lâu dài, để khắc phục hoàn chỉnh số.
Công trình thủy lợi này sẽ cần số vốn đầu tư lớn hơn nhiều nữa.
Do vậy, để bảo đảm nguồn nước tưới tiêu sẽ cần sự vào cuộc của các cấp ủy, chính quyền và người dân các xã cũng như đầu tư của nhà nước.
Hiện nay đã lên đến trên 500 tỷ đồng về thiệt hại.
Và đặc biệt là trong lĩnh vực nông nghiệp thì 70 hecta lúa của nhân dân là bị san phẳng.
Và một cái nghiêm trọng hơn là 141 công trình thủy lợi lớn và các đập đầu mối và kênh mương đã bị phá hủy hoàn toàn.
Và đây nó ảnh hưởng tới trên 1.000 hecta.
Khoảng 1.700 hecta lúa nước sản xuất hai vụ.
Là huyện vùng cao, người dân chủ yếu sống bằng làm nông nghiệp.
Việc nhanh chóng khắc phục những công trình thủy lợi để bảo đảm nước cho diện tích lúa đang trổ đòng.
Sẽ giảm bớt nguy cơ thiếu đói, góp phần bảo đảm an ninh lương thực của huyện vùng cao Mù Cang Chải.